Thưa quý vị, với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Năng sinh năm 1900.
Chú thị trấn Cẩm Xuyên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 3, Năng điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 38A 45020 đi trên tuyến quốc lộ 8C hướng về thị trấn Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Xuyên ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, do đã sử dụng rượu bia trước đó nên Năng đã giảm tốc độ và lùi xe với ý định quay đầu trốn tránh lực lượng công an.
Lúc này, một số cán bộ cảnh sát giao thông đi đến yêu cầu Năng chấp hành, nhưng Năng đã không dừng xe mà vẫn đạp chân ga để lùi xe.
Nên bánh xe ô tô đã chèn lên chân một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Xuyên làm bị thương.
Sau đó Năng tăng ga điều khiển xe chạy thẳng. Khi Năng về đến nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Năng là 0,455 mg trên lít, âm tính với chất ma túy.
Công an huyện Cẩm Xuyên xác định Trần Văn Năng đã có hành vi chống người thi hành, xâm phạm trật tự quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cản trở người thi hành công vụ gây.